Thưa quý vị, thời điểm trước và sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 thì nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường lực lượng, phương tiện ra quân thực hiện đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung xử lý hành vi xe khách chở quá số người quy định, đảm bảo an toàn cho hành khách.
Tại km 290 quốc lộ 6, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La.
Đã kiểm tra khoảng 80 lượt xe, song không phát hiện xử lý trường hợp xe khách chở quá số người quy định.
Thường thì dịp Tết mọi năm sẽ là chen chúc rất là chật chội vào trong dịp lễ Tết này.
Nhưng mà trong thời gian năm nay em đi thì xe đã được thông thoáng, đủ chỗ đủ người, không có việc chen lấn và xô đẩy.
Và nhồi nhét người như mọi năm trước. Tài xế chấp hành rất đúng nội quy của nhà nước.
Trên tuyến quốc lộ 6.
Phòng cảnh sát giao thông đã bố trí 3 đội tuần tra nhằm phát hiện, xử lý vi phạm bắt thêm khách quá số lượng quy định.
Riêng những ngày sau Tết, người dân đi các tỉnh, thành phố làm việc, học tập trở lại đông đúc, phương tiện vận chuyển khách tăng.
Phòng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm nếu phát hiện vi phạm.
Để các nhà xe vận chuyển khách đảm bảo số lượng khách theo đúng quy định, đảm bảo an toàn cho các phương tiện vận chuyển hành khách.
Trong đợt thực hiện cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản 13 trường hợp ô tô khách vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 2 trường hợp vi phạm trở quá số người quy định.
Phòng PC08 đã xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát khép kín.
Đội 2 đã triển khai lực lượng tuần tra khép kín 24/24 và đã tăng cường các quân số và tăng ca.
Tăng giờ làm việc.
phòng pc tám đã xây dựng kế hoạch tuần tra khép kín hai mươi bốn hai mươi bốn đã tăng cường các quân số và tăng ca
Thì trong quá trình cái nghỉ dịp nghỉ lễ, nghỉ Tết.
Trước và sau Tết thì đội đã thực hiện các biện pháp như là tuyên truyền đến tất cả các chủ phương tiện.
Và các lái xe trên tuyến về vận chuyển hành khách.
Khi tham gia là chấp hành nghiêm các quy định về giao thông đường bộ.
Là không chở quá số người quy định.
Không sử dụng các chất kích thích như rượu bia và các chất ma túy, các chất gây nghiện.
Đã tuyên truyền tất cả các lái xe và đã ký cam kết về việc chấp hành các quy định về luật giao thông đường bộ.
Trong dịp này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khép kín 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông.
Bên cạnh đó, nhiều công ty khu công nghiệp đã bố trí xe đón công nhân trở lại làm việc.
Ý thức của người dân khi lựa chọn xe uy tín cao hơn, không chấp nhận việc nhồi nhét khách.
Nên tình trạng xe khách chở quá số người quy định ít diễn ra.
Theo Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tình hình lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Đáng chú ý, một trong những mục tiêu mà tội phạm mạng đang hướng tới chính là những người cao tuổi.
Bởi đây là đối tượng được xác định thường hạn chế về mặt công nghệ.
Ít tiếp cận thông tin, dễ bị thuyết phục và có tài chính.
Cục An toàn thông tin đã đưa ra 15 hình thức lừa đảo phổ biến.
Để cảnh báo đến người dân tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là những nạn nhân bị lừa tiền bằng cách huy động vốn.
Những người này đã bị các đối tượng xấu lập ra những trang web công ty hoành tráng.
Nhưng không có thật, thậm chí photoshop nhiều hình chụp chung với lãnh đạo cấp cao.
Rồi tung lên web cá nhân để dụ lừa người dân.

Hà Nội nào, thế rồi được thưởng ở Hà Nội là của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam và Đông Nam Á.
Và vân vân. Nói tóm lại là tôi đã bị đánh gục bởi những cái đó.
Họ đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh.
Công nghệ cao đưa vào, đưa lên những trang web rồi là gửi qua cái.

Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Người cao tuổi hiện là đối tượng nhắm đến của nhiều kẻ lừa đảo hiện nay.
Bởi họ thường là người có tài chính sau nhiều năm tích lũy nhưng lại kém cập nhật về công nghệ thông tin.
Hiện có 15 hình thức lừa đảo phổ biến như lừa đảo đầu tư, lừa đảo combo du lịch giá rẻ.
Lừa đảo công nghệ cao qua cuộc gọi video deepfake, giả mạo biên lai chuyển tiền thành công.
Giả mạo trang thông tin điện tử, cơ quan, doanh nghiệp, bảo hiểm ngân hàng, giả danh công an, kiểm sát viên.
Cán bộ tòa án gọi điện lừa đảo, đánh cắp thông tin căn cước công dân, đi vay tín dụng.
Lừa đảo chuyển nhầm tiền vào tài khoản ngân hàng, lừa đảo dẫn dụ đầu tư, nhận bưu phẩm.
Lừa đảo tung tin giả về cuộc gọi mất tiền, lừa đảo cho số đánh đề.
Đối với người cao tuổi khi trở thành những nạn nhân của những đối tượng lừa đảo trực tuyến.
Thì có một số những nguyên nhân như là người cao tuổi thường thường đã có một số khoản tài chính tích lũy qua những năm công tác.
Qua làm việc đang có một khoản tài chính gọi là có dư giả để có tích dưỡng tuổi già.
Gọi là đối tượng đang có nguồn tài chính cố định.
Thứ hai là những đối tượng người cao tuổi là mới tiếp xúc đến công nghệ.
Khi mà cơ quan chức năng đã khuyến cáo về một hình thức A.
Thì các đối tượng thường thường sẽ có một hình thức A phẩy hoặc là A cộng.
Để lái đi, chuyển đổi đi thì nó không chính xác, không giống hết những cái khuyến cáo.
Cho nên người dân cần phải luôn hình thành những cảnh giác.
Cái luôn là những cái gọi là cảnh giác những thông tin trên không.
Cũng theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Dù đã có nhiều giải pháp được đưa ra để ngăn chặn hành vi lừa đảo trên không gian mạng với rất nhiều cảnh báo.
Song số lượng người già bị dụ lừa vẫn không ngừng tăng lên.
Đối với công cuộc lừa đảo trực tuyến nói chung và như công cuộc bảo vệ những người cao tuổi trên không gian mạng.
Thì luôn cần sự chung tay của tất cả cơ quan chức năng cũng như của đoàn thể.
Đều cùng chung sức tuyên truyền và bảo vệ mọi người trên không gian mạng.
Thì không gian mạng nó là một không gian không giới hạn.
Khi càng có nhiều các đơn vị chức năng vào cuộc cùng chung tay.
Thì chúng ta, người dân chúng ta cũng như những người cao tuổi sẽ càng được bảo vệ an toàn hơn.
Hiện nay, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng đã phát đi nhiều cảnh báo.
Bên cạnh đó cũng kêu gọi các tổ chức, các công ty truyền thông, mạng xã hội.
Tăng cường xây dựng các tình huống, các hình thức tuyên truyền phong phú.
Phù hợp với từng nhóm đối tượng trên các nền tảng khác nhau.
Đặc biệt là người trẻ tuổi cần lưu ý quan sát và hướng dẫn người cao tuổi sống bên cạnh mình.
Tỉnh táo trước các lời kêu gọi đầu tư trên không gian mạng.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thủ tướng vừa yêu cầu Bộ Công an nghiên cứu đề xuất mở rộng diện miễn thị thực.
Cho công dân một số nước phù hợp với tình hình mới và quan hệ hợp tác song phương.
Hiện Việt Nam đang miễn thị thực cho công dân đến từ 25 nước.
Trong đó có 13 nước được miễn thị thực đơn phương.
Từ giữa tháng 8 năm 2023, Việt Nam cấp thị thực điện tử cho công dân tất cả các nước.
Và nâng thời hạn tạm trú từ 30 lên 90 ngày với số lần xuất nhập cảnh không giới hạn.
Công dân của các nước được đơn phương miễn thị thực vào Việt Nam được tăng thời hạn tạm trú.
Từ 15 lên 45 ngày.
Việc mở rộng chính sách miễn thị thực sẽ góp phần thu hút khách du lịch quốc tế.
Tăng sức cạnh tranh của du lịch Việt trong khu vực và trên thế giới.
Container chở 13 tấn xoài hạt lép trồng ở Cù Lao Giêng, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Hôm nay đã được xuất sang thị trường Hàn Quốc.
Đây là lô xoài hạt lép đầu tiên sang thị trường này.
Mở ra triển vọng cho giống trái cây độc đáo của miền Tây Nam Bộ.
Xoài hạt lép thuộc giống xoài tượng da xanh.
Có trọng lượng trung bình là khoảng từ 0,3 kg, bằng một nửa so với trái bình thường.
Loại trái này còn được biết đến là xoài cóc hay là xoài đèo.
Năm ngoái thì địa phương này cũng đã xuất khẩu 200 tấn xoài cho các thị trường khó tính.
Như là Mỹ, châu Âu và bây giờ là Hàn Quốc.
Thưa quý vị, trong không khí nô nức của mùa lễ hội diễn ra trên khắp cả nước.
Thì cũng là lúc lễ hội Yên Tử trên địa bàn thành phố Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh bắt đầu.
Hàng năm Yên Tử thu hút.
Đông đảo lượng du khách về trảy hội.
Bên cạnh vấn đề tín ngưỡng, tâm linh thì giá cả và chất lượng dịch vụ.
Cũng được du khách thập phương đặc biệt quan tâm.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Khu di tích lịch sử và danh thắng Yên Tử.
Vé cáp treo tại lễ hội Yên Tử vẫn giữ nguyên giá là
Riêng giá thắng cảnh là 40.
Như vậy du khách đi cáp treo sẽ phải trả
Cho cả hành trình chiêm bái danh thắng Yên Tử.
Những cái mặt hàng như ví dụ như là chè lam khi hội tôi làm ra ở đây.
Thì tôi cũng rất là mong muốn là thứ nhất là thực phẩm phải an toàn.
Để cho các khách địa phương, các khách du lịch từ các nơi đến.
Để người ta có thể thưởng thức của mình.
Những cái mặt hàng chè lam để người ta giới thiệu đi các nơi.
Có thể là ở đây về đến đây để có thể thưởng thức được chè lam.
Hoặc là như kiểu là măng muối, rất là nhiều thứ, măng yên tử, măng trúc.
Nhưng mà đặc biệt là những cái bánh chè lam này người ta có thể ăn trực tiếp.
Cái an toàn thực phẩm thì chúng tôi phải rất là đảm bảo.
Đảm bảo cho mọi người để quảng bá.
Để về hình ảnh cho Yên Tử về năm nay.
Còn những năm sau nữa.
Theo tôi thấy thì nó cũng rất là lịch sự rồi.
Giá cả thì nó cũng hợp lý thôi.
Tôi thì tôi có mua bánh hạt dẻ.
Cái đồ ăn vặt tôi thấy cũng rất là ngon.
Được ăn thử xong mới mua.
Người bán cũng rất là vui vẻ.
Có mặt tại khu di tích lịch sử và danh thắng Yên Tử trong ngày khai hội.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Các hoạt động lễ hội diễn ra an toàn.
Không có hiện tượng trèo kéo khách.
Cũng như các hoạt động mê tín dị đoan.
Tại các quầy hàng dịch vụ.
Giá các sản phẩm được niêm yết công khai.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện thì tôi đang ở khu vực làng Nương.
Thuộc quần thể danh thắng Yên Tử.
Và du khách về đây trẩy hội.
Thì thường là sẽ mua quà đặc sản địa phương.
Tại khu vực này.
Và theo ghi nhận của chúng tôi.
Thì giá các loại dịch vụ.
Thì vẫn được giữ mức ổn định.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì được các lực lượng chức năng kiểm tra thường xuyên.
Năm ngoái năm nay là hết dịch rồi.
Thì chúng tôi lại quay trở lại.
Cái giá cáp treo năm nay là 320.000 bằng.
Cái thời điểm của trước đại dịch.
Chứ không tăng hơn.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Mình cứ duy trì ở cái giá dịch vụ như thế.
Thì cũng đã là tốt lắm rồi. Đấy.
Thì rõ ràng doanh nghiệp.
Thì cần phải đầu tư.
Nhưng cái đầu tư đấy.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là mình đầu tư.
Trên một cái nền tảng, đó là nền tảng văn hóa.
Mình đầu tư cho lâu dài.
Được biết, từ đầu xuân Giáp Thìn đến nay.
Mỗi ngày có từ 1,5 đến 2 vạn du khách.
Phật tử đến với Yên Tử.
Theo thống kê.
Chỉ trong 9 ngày Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Khu di tích Yên Tử đã đón.

Tăng 19% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tiếp theo mời quý vị.
Cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế.
Đáng chú ý khác trong kinh tế phương Nam.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ đánh công khai trương giao dịch chứng khoán đầu năm.
Tham dự buổi lễ có ông Nguyễn Đức Chi.
Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Bà Vũ Thị Chân Phương.
Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Phát biểu tại buổi lễ đánh công khai trương giao dịch chứng khoán đầu năm 2024.
Thứ trưởng Nguyễn Đức Chi đánh giá cao kết quả đạt được của ngành chứng khoán nói chung.
Và HOSE nói riêng trong năm qua.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới và khu vực có nhiều biến động phức tạp, khó lường.
Tác động đến tình hình kinh tế tài chính trong nước.
Nhưng thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn ghi nhận sự tăng trưởng về chỉ số.
Thanh khoản, quy mô vốn hóa.
Nhận định thị trường chứng khoán năm 2024 có nhiều thuận lợi và khó khăn đan xen.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các cơ quan quản lý nhà nước không chủ quan.
Và phải luôn chủ động trước những khó khăn, khó lường trong năm nay.
Trong đó, một trong những nhiệm vụ đặt ra với ngành chứng khoán trong thời gian tới.
Là nâng hạng thị trường.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, HOSE.
Thị trường chứng khoán Việt Nam kết phiên năm 2023 với chỉ số VN Index đạt mốc 1.129,9 điểm.
Tăng hơn 12,2% so với cuối năm hai nghìn hai mươi ba.
Giá trị vốn hóa trên thị trường cổ phiếu ở sàn HOSE đạt 4,56 triệu tỷ đồng.
Sở cũng đã tổ chức tổng cộng 249 phiên giao dịch thành công.
Với tổng khối lượng giao dịch hơn 193 tỷ chứng khoán.
Tương ứng giá trị giao dịch gần 3,8 triệu tỷ đồng.
Tăng 12% về khối lượng nhưng giảm 11% về giá trị giao dịch so với năm 2022.
Đại diện sân bay Tân Sơn Nhất cho biết, tổng lượng khách đi đến cả quốc tế và trong nước qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong dịp Tết năm 2024 đạt gần 154.000 lượt với 978 chuyến bay. Sân bay.
Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh luôn là tâm điểm của hàng không dịp cao điểm Tết từ ngày 8 đến 19 tháng 2.
Với lượng khách giao động từ 126 đến 154 người một ngày.
Trừ hai ngày mùng 1 và mùng 2 Tết lùi về khoảng 100.000 lượt mỗi ngày.
Tuy đông nhưng không quá ùn tắc bởi nhà ga quốc nội hiện hữu năng lực khai thác đã vượt công suất thiết kế 150.
Đối với lượng khách quốc tế, số liệu khai thác từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho thấy.
Bình quân mỗi ngày có từ 850 đến 900 chuyến bay của các hãng hàng không quốc tế và trong nước đi đến cảng.
Cục Hàng không Việt Nam thống kê, tổng thị trường vận chuyển hành khách qua đường hàng không.
Từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2, tức 29 tháng Chạp đến mùng 5 Tết.
Đạt hơn 1,5 triệu khách, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó khách quốc tế tăng 54% so với cùng kỳ, đạt xấp xỉ 784.600 khách.
Khách nội địa đạt hơn 762.400 hành khách, giảm 13,2% so với cùng kỳ.
Tổng sản lượng vận chuyển hàng hóa đạt gần 8.560 tấn, tăng 7,3% so với cùng kỳ.
Số liệu từ Ngân hàng Nhà nước cho biết, đến cuối năm 2023, tăng trưởng tín dụng toàn nền kinh tế đạt 13.
Riêng tổng dư nợ tín dụng năm 2023 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đạt 3,54 triệu tỷ đồng, tăng 9,8% so với cuối năm 2022.
Và chiếm 26,1% so với tổng dư nợ tín dụng cả nước.
Đây cũng là sự nỗ lực của ngành ngân hàng trên địa bàn trong việc hỗ trợ tín dụng cho doanh nghiệp và người dân.
Tính toán theo cơ cấu tín dụng tại tp hcm giữa cho vay bằng Việt Nam đồng và ngoại tệ, giữa cho vay vốn ngắn hạn và trung dài hạn thì không thay đổi.
Song, dư nợ tín dụng Việt Nam đồng tăng trưởng cao hơn, tăng 10,8% và dư nợ ngắn hạn tăng 13,6%.
Riêng dư nợ trung dài hạn tăng 6,5.
Những con số trên cho thấy lãi suất cho vay Việt Nam đồng thấp đã hỗ trợ tăng trưởng tín dụng tiền đồng, tín dụng ngắn hạn tăng trưởng cao và tập trung chủ yếu vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Cũng như các lĩnh vực là động lực tăng trưởng kinh tế như xuất khẩu, doanh nghiệp nhỏ và vừa, nông nghiệp và nông thôn, công nghiệp hỗ trợ và doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Đạt được cái kết quả này thì ngành ngân hàng đã tập trung tổ chức tốt triển khai cơ chế chính sách về tiền tệ tín dụng, nhất là các chính sách tín dụng để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trong đó có các gói tín dụng ưu đãi 2% lãi suất của chính phủ, các chương trình tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ vừa, công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp xuất khẩu.
Lĩnh vực nông nghiệp nông thôn và doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao, đồng thời thực hiện tốt các cơ chế chính sách về cơ cấu lại nợ, giữ nguyên nhóm nợ để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Cái thứ hai là ngành ngân hàng tổ chức tốt hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp thông qua chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp. Theo đó, kết thúc năm 2023 thì chương trình này cũng đã giải ngân ký kết cho vay được trên 633.000 tỷ cho gần 170.000 khách hàng doanh nghiệp.
Ngành ngân hàng thành phố đã thực hiện hỗ trợ 2% lãi suất theo Nghị định 31 của Chính phủ, với doanh số cho vay đạt gần 81.000 tỷ đồng, chiếm 36% so với cả nước.
Cho 492 doanh nghiệp thuộc các lĩnh vực hàng không, vận tải kho bãi, lưu trữ nhà hàng, ăn uống, công nghiệp chế biến, chế tạo, lĩnh vực nông lâm thủy sản, giáo dục, lập trình máy vi tính và hoạt động có liên quan. Xây nhà ở cho công nhân thuê. Đây là kết quả tích cực, hội tụ và phản ánh nỗ lực, trách nhiệm, thực hiện của các tổ chức tín dụng trên địa bàn nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Mạnh mẽ cho thấy tình hình kinh tế tốt lên, các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đã phát huy tác dụng. Dòng tiền tiết kiệm vào các ngân hàng vẫn dồi dào và đây là điều kiện thuận lợi để các ngân hàng thương mại tiếp tục đưa lãi suất huy động cũng như lãi suất cho vay đi xuống để kích thích nhu cầu vay vốn, phục vụ hoạt động đầu tư, sản xuất kinh doanh cũng như tiêu dùng.
Quý tư là các hoạt động sản xuất, kinh doanh, thương mại của các doanh nghiệp rất là sôi nổi, rất là nhộn nhịp, nhu cầu tín dụng ở giai đoạn này rất là cao. Thì MB chúng tôi cũng

Phương án 1 sẽ làm hầm kính dài 765 m từ vị trí gần tuyến Ngô Văn Năm trải dài qua công trường Mê Linh, Đồng Khởi, Nguyễn Huệ.
Hai đầu làm hầm hở, một bên nối vào đường dẫn cầu Ba Son, bên còn lại là cầu Khánh Hội.
Phương án còn lại, hầm kính bắt đầu từ gần đường Ngô Văn Năm nhưng chỉ nối tới đầu đường Nguyễn Huệ, tổng chiều dài 683 m.
Hai đầu cũng làm hầm hở tương tự.
Tổng mức đầu tư hai phương án trên lần lượt ước tính khoảng 1.477 tỷ đồng và 1.359 tỷ đồng.
Đường Tôn Đức Thắng là một trong năm đại lộ lâu đời nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến nằm ở trung tâm quận 1, trục đường này kết nối trực tiếp với phố đi bộ Nguyễn Huệ, công trường Mê Linh, bến Bạch Đằng.
Đồng thời là một trong tuyến chính qua lại giữa khu trung tâm với quận 4 và khu Nam Sài Gòn.
Theo CJ, đơn vị phát hành, sáng ngày 19 tháng 2, tác phẩm điện ảnh Mai đạt 310 tỷ đồng với 3,5 triệu lượt khán giả.
Theo Box Office Việt Nam, đơn vị quan sát phòng vé độc lập hôm 14 tháng 2.
Phim đạt mốc doanh thu cao điểm với hơn 43 tỷ đồng, tỷ lệ lấp đầy suất chiếu chạm mức 72.
Điều chưa từng có tiền lệ trong lịch sử phim Việt.
Bộ phim xoay quanh cuộc sống của nữ chính tên là Mai do diễn viên Phương Anh Đào thủ vai.
Một nhân viên massage gần 40 tuổi, tình cờ gặp Nhạc Công Dương do Tuấn Trần thủ diễn và được anh săn đón.
Tự ti bản thân, Mai không đủ dũng khí đón nhận tình cảm của chàng trai kém cô 7 tuổi.
Còn phim Gặp lại chị Bầu, phim Việt thứ hai trong mùa Tết, hiện đạt hơn 60 tỷ đồng.
Sau 10 ngày Tết, loạt tác phẩm ngoại lép vế trước phim Việt.
Trong đó phim Mai áp đảo khi chiếm khoảng 70% doanh thu toàn phòng vé.
Các phim nước ngoài đang được chú ý trong dịp này gồm phim Gia đình và Điệp viên Mã Trắng 22 tỷ đồng.
Phim Madame Web 9 tỷ đồng, phim Archive siêu điệp viên 6,6 tỷ đồng.
Hai bộ phim Việt khác là phim Sáng Đèn và phim Trà rút lịch chiếu sau vài ngày ra rạp.
Và doanh thu kém, chọn lịch phát hành mới.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hiện có khoảng hơn 6 triệu người.
Đang sinh sống tại hơn 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Không chỉ hội nhập ngày càng sâu rộng mà kiều bào còn khẳng định được vị thế.
Và có sự đóng góp nhất định đối với sự phát triển chung của đất nước.
Trước tiên, đó là nguồn lực tri thức, khoa học công nghệ, nhân lực chất lượng cao.
Và cả sự đóng góp về tài chính thông qua con số kiều hối.
Tăng cao hàng năm. Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Mấy chục năm nay, tôi chỉ làm có một việc, đó là làm sao gây dựng được nền công nghiệp vi mạch ở Việt Nam.
Tôi mong muốn được trở về để lúc mình còn sức lực như ngày nay, mình đóng góp cho Việt Nam.
Đó là giấc mơ của tôi.
Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Thiết kế Vi mạch.
Nơi sản xuất thành công nhiều con chip mang tên Sigma K3, VN801, TH7.
Nơi ghi dấu sự cống hiến của giáo sư, tiến sĩ Đặng Lương Bồ.
Nhà khoa học Việt kiều đã trải qua chuyến hành trình dài 45 năm.
Để thực hiện ước muốn trở về quê hương thứ hai của mình, thành phố Hồ Chí Minh.
Với giấc mơ xây dựng và phát triển ngành vi mạch của đất nước.
Sau 20 năm nỗ lực xây dựng nền công nghiệp vi mạch Việt Nam.
Giấc mơ của tôi đã thành hiện thực.
Tôi đã nhìn thấy con chip made in Việt Nam đầu tiên.
Và con chip này đã được sử dụng vào rất nhiều sản phẩm công nghiệp.
Cùng với sự trở về của đội ngũ trí thức kiều bào.
Là nguồn lực kiều hối đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chỉ tính riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2023, kiều hối chuyển về đạt gần 9,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 43,3% so với năm 2022 và luôn chiếm gần 50% tỷ lệ kiều hối của cả nước.
Cùng với các nguồn vốn khác và các nguồn lực khác.
Thì cái nguồn lực kiều hối cũng góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao hiệu quả điều hành chính sách tiền tệ bởi lẽ.
Nó cũng là một cái nguồn cung ngoại tệ cho nền kinh tế.
Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài Thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi.
Cũng đã tiến hành nhiều các hoạt động thu hút và kêu gọi các cái trí thức kiều bào.
Trở về thành phố để có các hoạt động nghiên cứu khoa học.
Hợp tác để có những cái đóng góp vào sự phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày cuối năm âm lịch, những chuyến bay đang tấp nập hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để đưa bà con kiều bào về quê đón Tết. Đi xa để trở về.
Và không quên mang theo nguồn lực về trí thức, về kinh tế.
Để góp phần cùng đất nước nói chung.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, kiến tạo nên nhiều giá trị cao về giáo dục, y tế, kinh tế.
Điều đó còn thể hiện niềm tin của kiều bào với đường lối, chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Và câu chuyện đầy tự hào vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt.